Năm 2020 này, Thành phố Hồ Chí Minh tập trung phát triển sản phẩm nông nghiệp chủ lực.
Bao gồm rau, cây cảnh, cá cảnh, bò sữa, lợn và tôm nước lợ gắn với làng nghề truyền thống.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ, nâng cao giá trị, nhất là trong điều kiện diện tích đất nông nghiệp giảm dần.
Trong 7 tháng đầu năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh có 2.549 hectare diện tích trồng hoa, cây cảnh.
Tăng 12,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Diện tích gieo trồng rau đạt 7.139 hectare, tăng 0,5% so với năm 2019.
Bò sữa có 60 con, cá cảnh hơn 71 triệu con.
Thành phố sẽ đẩy mạnh sản xuất các sản phẩm này theo quy trình VietGAP, tổ chức theo chuỗi giá trị.
Khuyến khích các hộ dân sản xuất liên kết với doanh nghiệp, tham gia và trở thành thành viên hợp tác xã nông nghiệp.
Doanh nghiệp liên kết với hợp tác xã, thực hiện tiêu thụ sản phẩm, đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Cải tiến mẫu mã, bao bì sản phẩm, hướng tới xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu cho từng sản phẩm.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố tập trung xác định các sản phẩm quan trọng.
Cần khuyến khích và ưu tiên hỗ trợ liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Phấn đấu đưa thu nhập nông nghiệp hiện nay của thành phố đạt gần 500 triệu đồng trên một hectare một năm.
Tăng đến 800 triệu đồng trên một hectare trong những năm sau.